Theo quy định của pháp luật, khi bắt đầu mùa mưa lũ, các hoạt động khai thác cát sỏi lòng sông sẽ phải tạm dừng.
Năm 2019, Ubnd tp Hà Nội đã ra văn bản cấm khai thác cát sỏi lòng sông từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 15 tháng 10.
Mùa mưa lũ năm nay sắp tới, tình trạng khai thác cát trái phép lại rầm rộ trước giai đoạn cấm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại sông Hồng, khu vực huyện Đan Phượng và Mê Linh, Hà Nội.
Hàng chục tàu hút cát, thậm chí có cả tàu cuốc công suất lớn hoạt động suốt đêm.
Tuy chỉ khai thác trong bóng tối, nhưng cả một góc sông Hồng ồn ào tiếng máy.
Dọc khúc sông Hồng chạy từ xã Trung Hà, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc, xuôi xuống xã Chu Phan, huyện Mê Linh và xã Thọ An, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Mỗi đêm có tới 20 đến 30 tàu hút và gần chục tàu cuốc hoạt động.
Khai thác cát trái phép.
Theo tìm hiểu của phóng viên, tình trạng khai thác cát trái phép tại đây đã kéo dài cả tháng nay.
Ảnh hưởng đến cuộc sống người dân hai bên bờ, đặc biệt gây sạt lở, xói mòn hai bên bờ sông và làm thất thoát tài nguyên môi trường.
Theo phản ánh của người dân, các tàu khai thác cát thường bắt đầu từ 18 giờ hàng ngày đến tận sáng hôm sau.
Nhiều tàu khai thác xong đều bơm cát lên bãi tập kết hai bên bờ sông.
Ban ngày các tàu hút này lại neo đậu ngay trong các bến bãi bên bờ.
Không thể kiểm soát lượng phương tiện của địa phương khác hoạt động trên địa bàn của mình.
Nên việc kiểm tra, xua đuổi cũng rất khó khăn.
Hiện tại, phóng viên truyền hình nhân dân đã liên hệ cung cấp tư liệu với chính quyền các huyện Đan Phượng.
Mê Linh, Yên Lạc và lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy Hà Nội để tiến hành kiểm tra ngăn chặn.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật thông tin từ quý vị và các bạn.